Những năm qua, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái đã làm tốt phong trào thi đua dân vận khéo ở cơ sở.
Gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị 05 về học tập làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Hội cựu chiến binh phường Pú Trạng là một điển hình.
Ngay từ đầu năm 2018, hội đã triển khai xây dựng mô hình 5+1.
Nghĩa là 5 hộ hội viên cựu chiến binh giúp đỡ một gia đình nghèo.
Thực hiện phong trào xây dựng mô hình điển hình tiên tiến trong học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Kết hợp với mô hình dân vận khéo, Hội cựu chiến binh phường Pú Trạng, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Đã nghiên cứu, giả soát và quyết tâm xây dựng bằng được mô hình 5+1.
Đến nay, mô hình đã cho kết quả bước đầu, có tính khả thi cao, được hội viên nhiệt tình hưởng ứng.
Từ đó nhiều hội viên đã vươn lên thoát nghèo và trở thành hộ khá giàu.
Số hội viên có thu nhập khá không ngừng tăng lên, chiếm hơn 60%. Thì mô hình này chúng tôi thấy tức là rất có hiệu quả, đạt rất cao, giúp đỡ cho hội viên. Thế thì là hội viên mà cách giúp đỡ của chúng tôi ấy là huy động mọi nguồn lực của chi hội, tức là cái quỹ của chi hội, thì cũng tạo điều kiện cho hội viên.
Vay và vay không lãi, không lãi suất để hội viên nên là cũng phát triển kinh tế.
Thời gian qua, Đảng bộ phường Pú Trạng đã chỉ đạo duy trì tốt 18 mô hình dân vận khéo trên 7 lĩnh vực.
Xây dựng đường giao thông, vệ sinh môi trường, đẩy mạnh phong trào khuyến học khuyến tài.
Vận động các cháu trong độ tuổi ra lớp, xây dựng gia đình văn hóa, tổ dân phố văn hóa.
Tổ dân phố tự quản về an toàn giao thông, xây dựng tuyến phố văn minh, bản thanh niên không ma túy.
Chuyển đổi cây trồng vật nuôi, tạo ra sản phẩm hàng hóa có giá trị cao.

Đã khẳng định vai trò của cấp ủy, các tổ chức chính trị xã hội, giúp cho công tác vận động quần chúng được phát huy, từng bước được đổi mới, hướng mạnh về cơ sở và được nhân dân đồng tình hưởng ứng.
Góp phần quan trọng vào công tác xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh.
Củng cố niềm tin của nhân dân vào sự lãnh đạo của Đảng.
Đưa Nghĩa Lộ trở thành thị xã văn hóa vào năm 2025.